Nhằm giúp cho các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Quảng Bình đã triển khai gói cho vay vốn 0% để hỗ trợ trả lương ngừng việc đối với người lao động.
Việc làm này nhằm giúp cho doanh nghiệp và người lao động từng bước vượt qua khó khăn để tìm hướng sản xuất kinh doanh trong tình hình mới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, trường mầm non tư thục Hồng Nhung, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã phải dừng hoạt động gần 5 tháng và không có nguồn thu.
Ngay sau khi nhận được thông tin chính phủ có chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Và cho vay đối với người sử dụng lao động để trả lương ngừng việc đối với người lao động.
Trường đã liên hệ với Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Quảng Bình để hoàn thiện các thủ tục vay tiền. Đây là một cái chính sách có ý nghĩa nhân văn cao, thể hiện cái sự quan tâm của kịp thời của Đảng và Nhà nước.